Một số công ty dự định tham gia liên minh Libra, tổ chức giám sát đồng tiền số Libra vừa tuyên bố rút khỏi dự án đầy tham vọng của mạng xã hội toàn cầu Facebook.
Trong thông báo mới đưa ra, vẫn tập trung vào chiến lược và các nỗ lực để thúc đẩy hoạt động tài chính toàn cầu, đồng thời sẽ tiếp tục theo dõi dự án Libra mà công ty cho là một số sáng kiến có tiềm năng sinh lợi.
Còn Visa cho biết sẽ cân nhắc trở lại trong tương lai.
Trong khi đó, eBay tuyên bố dù rất tôn trọng tầm nhìn của Liên minh Libra nhưng vẫn phải quyết định ngừng đồng hành cùng liên minh trong vai trò là thành viên sáng lập.